Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương.
Đồng chí Bùi Văn Cường, Chủ tịch Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam và một số ban ngành của Trung ương.
Đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Thành ủy Hải Phòng về tổ chức công đoàn và quan hệ lao động tại địa phương.
Đồng chí Trương Thị Mai đánh giá cao sự nghiêm túc của các cấp ủy Hải Phòng.
Trong thực hiện chỉ thị 07 ngày 23 tháng 11 năm 1996 của Bộ Chính trị.
Về tăng cường công tác xây dựng Đảng và các đoàn thể nhân dân trong các doanh nghiệp tư nhân.
Công ty trách nhiệm hữu hạn, công ty cổ phần tư nhân và doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài.
Đặc biệt, Thành ủy Hải Phòng ban hành và tổ chức thực hiện có hiệu quả nghị quyết số 28.
Ngày 10 tháng 11 năm 2009 về xây dựng, củng cố và phát triển tổ chức đảng, đoàn thể.
Trong các loại hình doanh nghiệp ngoài nhà nước, hợp tác xã, đơn vị sự nghiệp ngoài công lập.
Đồng chí cũng lưu ý, trước yêu cầu phát triển mạnh mẽ.
Thành phố Hải Phòng cần tạo lập quan hệ lao động ổn định, trong đó vấn đề nâng cao nhận thức.
Của cấp ủy Đảng và hệ thống chính trị, vai trò của tổ chức công đoàn cùng các doanh nghiệp và người.
Lao động là hết sức quan trọng. Tiếp tục thực hiện tốt công tác phát triển Đảng.
Công đoàn trong các doanh nghiệp ngoài nhà nước.